Thêm một chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đó là một đường dây tội phạm chuyên sản xuất, điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện nhiều bài quảng cáo và giao bán thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu.
Có chứa ma túy trên các trang mạng xã hội, xác định tính nguy hại của các loại ma túy ngụy trang và quy mô tính chất phức tạp của đường dây.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án 123T để tập trung điều tra, khám phá.
Đi sâu xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu tổ chức tội phạm là Lê Anh Thơ, 28 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức, sau đó qua mạng xã hội liên hệ với các đối tượng ở nước ngoài, đặt mua cần sa tổng hợp.
Tinh dầu vị, hóa chất, các thiết bị của thuốc lá điện tử, ống thuốc lá sợi chuyển về kho tại Hà Nội thông qua các công ty vận chuyển.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Sau đó lắp ráp, chạy máy để thành thuốc lá điện tử, điếu thuốc lá sợi có chứa chất ma túy.
Với mỗi loại, Thơ bào chế ra ba vị khác nhau, tẩm ướp ma túy xong, các đối tượng dán nhãn thuốc lá điện tử Empire Chill vào thuốc lá điếu Dominic.
Toàn bộ bao bì, nhãn mác thuốc lá điện tử được Thư đặt làm riêng, độc quyền, có cả chế độ bảo hành, đổi trả đối với sản phẩm bị lỗi.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi kho xưởng.
Sau khi cho ra điếu thuốc thành phẩm, Thơ chỉ đạo đàn em đăng bài quảng cáo, livestream trên mạng xã hội với thông tin là các sản phẩm này chứa chất kích thích nhưng không phải là ma túy nhằm đánh lừa người sử dụng.
Giá bán sỉ từ 130 đến 150.000 đồng một điếu, giá bán lẻ là 550 đến 600.000 đồng một điếu.
Từ các nguồn tin trinh sát, ngày 14 tháng 9 năm 2023, ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang có hành vi pha trộn, dùng xi lanh tiêm tinh dầu chứa ma túy pha trộn vào thuốc lá điện tử Empire Chill tại kho xưởng xã Phương Nhị, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tại hiện trường, thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm đã được bơm tinh dầu có chứa chất ma túy, 5 can nhựa chứa 84 lít dung dịch ma túy.
Máy bơm tinh dầu có pha trộn ma túy tổng hợp, gần 300 thùng các tông chứa thiết bị lắp ráp thành hơn 10.000 điếu thuốc lá điện tử.
Một triệu điếu thuốc lá sợi cùng nhiều dung môi, hóa chất, nguyên vật liệu, linh kiện, phụ kiện, vỏ hộp, nhãn mác dùng vào việc sản xuất, đóng gói thuốc lá điện tử.
Cùng thời điểm trên, một tổ công tác bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ, thu giữ nhiều máy móc hóa chất, thuốc lá điện tử thành phẩm, vỏ các nhãn hiệu thuốc lá sợi cuốn và thuốc lá điện tử.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 bị can liên quan trong chuyên án này.
Công an thành phố Hà Nội vừa phát đi cảnh báo về thủ đoạn mới của tội phạm lừa đảo công nghệ cao, giả mạo người của Ủy ban nhân dân quận, thông báo công dân sai dữ liệu dân cư nhằm lấy cắp thông tin cá nhân.
Công an thành phố Hà Nội cho biết một số công dân trên địa bàn đã nhận được điện thoại của người tự giới thiệu là cán bộ bộ.
Một cửa của Ủy ban nhân dân phường.
Người này thông báo dữ liệu dân cư của những người này bị sai và đề nghị ra bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường để chỉnh sửa, nhưng sau đó gợi ý hướng dẫn từ xa để lừa đảo.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà cán bộ bộ phận một cửa đưa ra như tên tuổi, ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Anh này sau đó đã trực tiếp liên lạc với Ủy ban nhân dân phường nơi mình sinh sống, được lãnh đạo phường xác nhận tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường không có người tên như đã giới thiệu.
Bộ Công an khuyến cáo các tổ chức cá nhân doanh nghiệp cần đề cao cảnh giác khi nhận được các cuộc gọi điện thoại từ người lạ, tự xưng là cán bộ các cơ quan nhà nước và các cơ quan tư pháp.
Tiến hành tố tụng hình sự để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại hoặc giả danh nhân viên ngân hàng, bưu điện, bảo hiểm, thanh tra, hải quan, yêu cầu nhận tiền qua bưu phẩm có giá trị lớn hoặc đóng các khoản phí, trả các khoản nợ không xác định.
Đặc biệt, người dân không làm theo các yêu cầu hướng dẫn của nhóm đối tượng liên lạc qua điện thoại.
Khi nhận các cuộc điện thoại có dấu hiệu nêu trên, người dân cần bình tĩnh, không lo sợ, nhanh chóng liên hệ với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý.
Sau khi tông vào giải phân cách giữa đường, xe khách dường nằm mất lái, vụ tai nạn vừa xảy ra vào đêm qua trên quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm này, xe giường nằm do tài xế Phạm Quốc Dược điều khiển chở theo 20 hành khách đang di chuyển theo hướng Nam Bắc từ Đắk Lắk về Thái Bình thì va vào giải phân cách bê tông giữa đường.
Tại hiện trường, giải phân cách bê tông bị vỡ, xe giường nằm gặp tai nạn quay gần 180 lộ.
Rất may là không có ai bị thương, xe giường nằm gặp tai nạn bị hư hỏng nặng phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình đã kịp thời có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Theo đó, Cục Đường bộ Việt Nam được Bộ giao trách nhiệm chủ động tổ chức kiểm tra phục vụ.
Vận tải đường bộ trong dịp Tết, hướng dẫn đôn đốc các sở giao thông vận tải.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe thực hiện công khai minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá phí dịch vụ tại bến xe.
Chỉ đạo nhà đầu tư bot xây dựng phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Tại các trạm thu phí khi lưu lượng tham gia giao thông tăng đột biến, hạn chế tình trạng ùn tắc.
Yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam tăng cường kiểm soát an ninh an toàn bay, tăng cường nhân lực.
Các trang thiết bị phục vụ công tác soi chiếu an ninh để đảm bảo an ninh an toàn.
Và phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại trong các ngày cao điểm trước, trong và sau Tết.
Đối với các sở giao thông vận tải, Bộ Giao thông vận tải đề nghị các đơn vị này.
Chủ động phối hợp với Sở Tài chính và Công an cấp tỉnh thành.
Thành lập các đoàn kiểm tra công tác phục vụ vận tải.
Kiểm tra việc tuân thủ quy định về giá cước, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Các sở giao thông vận tải tp hcm, Hà Nội được Bộ Giao thông vận tải chỉ đạo.
Phối hợp chặt chẽ với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Nội Bài.
Để có phương án tăng cường xe taxi, xe buýt giải tỏa khách.
Trong những ngày cao điểm phục vụ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Và mùa lễ hội xuân Quý Mão năm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa ban hành văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Về việc ứng phó với mưa lớn, nguy cơ xảy ra lũ, ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 27 tháng 11, khu vực từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông với lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 300 mm một đợt, vùng tâm mưa có nơi trên 600 mm một đợt.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn.
Nguy cơ xảy ra lũ, ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố trên theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo.
Mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ.
Đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh.
Ứng phó giảm thiểu thiệt hại.
Các tỉnh thành phố triển khai lực lượng xung kích, kiểm tra giả soát.
Các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức.
Di rời sơ tán người dân có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Kiểm tra giả soát phương án vận hành đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý.
Các tình huống có thể xảy ra, đồng thời sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu. Thưa quý vị, mới đây tại cuộc
Họp Hội đồng Quốc gia Giáo dục và Phát triển Nhân lực, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có báo cáo dự thảo phương án tổ chức thi, đồng thời Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đã đề xuất phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025.
Bao gồm 4 môn, trong đó có 2 môn bắt buộc, 2 môn lựa chọn với lý do giảm áp lực.
Thi cử cho học sinh, giảm chi phí cho phụ huynh và xã hội.
Đón nhận thông tin này, mặc dù nhiều chuyên gia còn có lo lắng.
Tuy nhiên thì về phía học sinh và giáo viên lại cho rằng phương án này hoàn toàn phù hợp.
Với chương trình giáo dục phổ thông mới, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Là học sinh lớp 11 sẽ trực tiếp tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Khánh Linh cũng như nhiều bạn cùng lớp rất vui mừng khi đón nhận thông tin.
Về phương án thi tốt nghiệp 2025 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đề nghị.
Đây cũng là phương án mà nhiều học sinh và giáo viên đồng tình ủng hộ.
Bỏ đi môn ngoại ngữ là môn bắt buộc, thay vào đó thì là hai môn chính là môn toán và môn ngữ văn.
Thì một phần nào đấy giảm được những cái áp lực cho học sinh về môn ngoại ngữ.
Đối với em thì đây là một cái phương án rất là tuyệt vời và rất là có lợi cho học sinh chúng em.
Cũng theo nhiều giáo viên, phương án hai môn bắt buộc toán và ngữ văn và hai môn tự chọn là phù hợp.
Đáp ứng yêu cầu chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thi hai môn toán và ngữ văn là hai môn quan trọng.
Căn bản và thể hiện trình độ tư duy của học sinh.
Chưa kể vẫn còn hai môn tự chọn, đủ để đánh giá kiến thức của học sinh.
Đối với môn toán thì thực sự là một trong những môn mà chúng ta biết từ xưa đến nay.
Nó là đại diện cho cái môn khoa học tự nhiên. Khi có các con.
Các con có tư duy toán học tốt thì các con sẽ có thể là có những cái cơ bản.
Nền tảng cơ bản cho tất cả các môn khoa học khác.
Môn thứ hai là môn ngữ văn, hiểu đơn giản.
Đấy là một trong yếu tố đầu tiên, đó là các con phải biết đến tiếng mẹ đẻ.
Đó là tiếng Việt.
Ngoài ra thì trong cuộc sống sau này.
Diễn đạt, các giao tiếp, các cái phục vụ cho các báo cáo rồi tất cả những yếu tố khác.
Thì môn ngữ văn là một trong những môn bắt buộc.
Tôi cho rằng đấy là một sự đúng đắn.
Tuy nhiên cũng có một số ý kiến lo ngại với tâm lý thi gì học nấy.
Việc bỏ môn ngoại ngữ cũng khiến nhiều chuyên gia phải băn khoăn.
Bởi từ khi tiếng Anh trở thành môn thi tốt nghiệp bắt buộc vào năm 2000.
Phải mất một thời gian dài, năng lực ngoại ngữ của học sinh.
Mới được nâng lên như hiện nay.
Nếu không bắt buộc thi sẽ xuất hiện tâm lý xem nhẹ.
Học đối phó môn này, nhất là với những địa phương được xem là vùng trũng tiếng Anh.
Hơi băn khoăn một chút về cái môn tiếng Anh.
Đặc biệt là ở những cái vùng mà chúng ta cũng vừa thấy là trong những cái kỳ thi của những năm trước.
Thì cái điểm số, cái tỷ lệ của môn tiếng Anh cũng khá là thấp.
Nhưng về mặt tổng thể chúng ta vẫn có gần nửa triệu bài.
Tức là chiếm 44,8% là dưới điểm trung bình.
Có thể nói là.
Tiếng Anh vẫn là một điểm đen trong giáo dục.
Cho nên tôi cho rằng là nếu như chọn phương án này.
Chúng ta không đưa tiếng Anh vào môn thi bắt buộc.
Thì thế hệ trẻ của chúng ta sẽ không có áp lực, không có động lực để vươn lên.
Và điều đó hết sức là nguy hiểm.
Cho nên mặc dù cái phương án này là phương án rất có thể nói là.
Đáp ứng được kiến thức cốt lõi về mặt kiến thức chuyên môn.
Nhưng tôi cho rằng không đáp ứng yêu cầu về hội nhập quốc tế đối với thế hệ trẻ của chúng ta.
Nhiều chuyên gia thì lại cho rằng.
Việc tổ chức thi tốt nghiệp với bao nhiêu môn không quan trọng.
Điều quan trọng là đánh giá trung thực, khách quan hoạt động dạy và học.
Và để làm tốt điều này, cần chú trọng khâu kiểm tra đánh giá trong suốt quá trình học phổ thông.
Hay nói cách khác, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như ngành giáo dục địa phương.
Cần tập trung kiểm tra định kỳ chứ không nên nhìn vào kết quả một kỳ thi như hiện nay.
Công an thành phố Trà Vinh đang củng cố hồ sơ xử lý đối với Bùi Thanh Hải, 41 tuổi.
Và Trà Khắc Duy, 26 tuổi, cùng ngụ tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào ngày 14 tháng 3, Duy có đưa tiền cho Hải số tiền 30 triệu đồng.
Để cho chị NMT, 27 tuổi, ngụ ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh vay.
Với thỏa thuận đóng lãi mỗi ngày là 240.000 đồng.
Tiền lãi được chuyển vào số tài khoản hoặc đưa tiền mặt cho Hải.
Đến ngày 23 tháng 8, do chị Tờ gặp khó khăn.
Nên Hải đã giảm lãi suất xuống còn 180 đồng mỗi ngày.
Đến ngày 11 tháng 10, tổng số tiền lãi mà chị Tờ phải đóng cho Hải là 47 triệu.
Đồng, thu lợi bất chính số tiền 44 triệu đồng với lãi suất 24% mỗi tháng.
Và 292% mỗi năm.
Hiện vụ việc công an thành phố Trà Vinh tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý.
Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An vừa hoàn tất hồ sơ khởi tố.
Nhiều đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Các đối tượng này đã bị công an huyện phát hiện và bắt giữ.
Sau chưa đầy 2 tháng thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Vào tháng 8 năm nay, Bùi Tiến Thành, Trần Văn Quý, Tô Văn Việt.
Và Phạm Mạnh Cường thuê nhà ở xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Để sinh sống và hành nghề cho vay với lãi suất cao để kiếm lời.
Mỗi đối tượng tự tìm người cho vay và không ai làm chung.
Tuy nhiên, hành vi của các đối tượng đã bị công an huyện Thủ Thừa phát hiện.
Trong thời gian ngắn.
Các đối tượng này thì đi phát tờ rơi ở các khu vực đông dân cư.
Như là khu cụm dân cư, khu cụm công nghiệp.
Rồi đăng tin, đăng bài trên các phương tiện mạng xã hội.
Để mà quảng cáo cho cái hoạt động cho vay của mình. Thì.
Các đối tượng này có phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Lãi suất thì trên 300% một năm.
Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã có buổi làm việc.
Với công an thành phố về tình hình kết quả hoạt động của ngành công an.
Và công tác giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Thuộc lĩnh vực tư pháp năm 2023 trên địa bàn.
Về công tác đấu tranh.
Với tội phạm về trật tự xã hội trong 11 tháng năm 2023.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã điều tra, khám phá 3.440 vụ.
Hầu hết các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Được dư luận xã hội quan tâm đều được tập trung điều tra, khám phá.
Bắt giữ nhanh đối tượng gây án.
Công an thành phố đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Và đổi mới phương thức tuần tra, kiểm soát.
Phát huy hiệu quả hoạt động của lực lượng tuần tra 365.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý tội phạm và vi phạm pháp luật.
Cảnh sát giao thông tp Hcm, công an tp Thủ Đức và các quận huyện.
Liên tục tổ chức các đợt kiểm tra xứ phạt người tham gia giao thông vi phạm.
Đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn, chất kích thích.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông mọi lúc mọi nơi.
Đang rất cần chỉ số ý thức của người dân tăng cao.
Vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tối 12 tháng 11.
Đã và đang khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Nguyên nhân là do tài xế vừa rời bàn nhậu liền ôm vô lăng.
Hậu quả làm hai người bị thương, một nữ sinh 18 tuổi tử vong.
Một ô tô và nhiều xe máy khác hư hỏng nặng.
Trong vụ việc này, chiếc xe chỉ dừng lại sau khi tông sập tường nhà dân.
Điều này cho thấy tài xế đã hoàn toàn mất kiểm soát.
Có một thực trạng hiện nay là nhiều ma men luôn tự khẳng định.
Mình đủ tỉnh táo để lái xe.
Trong khi các chuyên gia y tế đã khuyến cáo về việc mất kiểm soát.
Giảm thị lực quan sát và giảm khả năng xử lý tình huống.
Khi trong cơ thể có cồn, chất kích thích.
Thời gian qua, Công an tp Hcm đã rất quyết liệt.
Và có nhiều biện pháp mạnh tay ngăn chặn xử lý các vi phạm nồng độ cồn.
Hàng chục ngàn lực vi phạm đã bị phát hiện và xử lý.
Số vụ tai nạn liên quan đến nồng độ cồn cũng đã giảm.
Tuy nhiên, vấn đề vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông vẫn còn nhức nhối.
Một bộ phận người dân chưa tự giác ý thức, trách nhiệm đảm bảo an toàn giao thông. Dạ rồi rồi rồi rồi rồi. Tôi nãy tôi có nói là tôi đã có uống một hai lon. Dạ dạ dạ rồi rồi. Hai lon, tôi có nói là tôi có uống đi về. Cơ thể người mỗi người nó khác nhau. Tôi có thú nhận tôi nói có uống hai lon tôi đi về, tôi không uống nữa. Giờ mình ra đường mình cũng phải cẩn thận, nhiều khi là xui rủi mình không uống nhưng người ta uống thì cũng nguy hiểm. Nói chung là nếu mà mình có nồng độ cồn thì mình không nên lái xe, tại vì gây nguy hiểm cho mình và cho người khác. Đã xác định uống bia uống rượu thì mình sẽ sử dụng những cái phương tiện mà Grab hay là taxi gì đó để nói chung là để mà.
Trong xử lý vi phạm nồng độ cồn, không ít lần tổ công tác gặp phải những đối phó.
Như quay xe bỏ chạy, tránh vào các đường khác để né chốt kiểm tra.
Dừng xe chờ đến khi chốt dời đi.
Thậm chí có một số trường hợp không hợp tác chống đối.
tấn công các đường khác để nát chút kiểm tra
Mới đây nhất, vụ việc tại đường An Dương Vương, phường 8, quận 5 tối 8 tháng 11 là một cụ thể.
Người đàn ông tên Cường điều khiển xe máy chở theo một người khác.
Cả hai đều có dấu hiệu say xỉn, chạy loạng choạng.
Phát hiện vụ việc, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn yêu cầu người này dừng xe để kiểm tra.
Lúc này ông Cường không chấp hành mà cáu gắt lớn tiếng, đạp đổ xe mô tô đặc chủng.
Tấn công ném mũ bảo hiểm vào cảnh sát giao thông. Khi đưa về công an phường giải quyết, tại đây ông Cường có kết quả đo nồng độ cồn 0,71.
Mg trên lít khí thở, vượt mức kịch khung.
Cũng đã kiểm tra và xử lý 104.128 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. So với cùng kỳ thì tăng 61.064 trường hợp, tăng 141%. Trong đó thì cũng phát hiện là có 27 trường hợp là cán bộ công chức vi phạm nồng độ cồn. Chúng tôi cũng đã chuyển về địa phương để tiến hành xác minh nghề nghiệp các cái trường hợp này để là có cái thông báo và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Cùng với quyết tâm lập lại trật tự an toàn giao thông dịp cuối năm.
Công an tp Thủ Đức đã tổ chức ra quân.
Trong thực hiện xử lý đồng loạt các lỗi vi phạm giao thông.
Sẽ tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn, chất kích thích.
Đây là một trong các nguyên nhân hàng đầu gây ra tai nạn giao thông.
Ngoài việc xác định trách nhiệm cho các lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi còn mong muốn gửi đến các doanh nghiệp.
Các cái chủ doanh nghiệp vận tải rồi các doanh nghiệp kinh doanh ăn uống.
Một cái thông điệp là hãy chung tay cùng với lực lượng chức năng.
Cùng với thành phố Thủ Đức là làm sao không để xảy ra tình trạng.
Người có nồng độ cồn mà tham gia điều khiển phương tiện giao thông trên đường.
Bằng các cái cam kết như là ở các nhà hàng quán ăn thì không để cho người.
Đã vào ăn uống, sau đó ra về tự điều khiển phương tiện giao thông.
Thì chúng tôi đã thực hiện cho cam kết ở rất nhiều các cái nhà hàng.
Và các công ty vận tải hành khách cũng như vận tải hàng hóa.
Thành phố Hồ Chí Minh có hàng ngàn tuyến.
Đường lớn nhỏ, hàng chục triệu người và phương tiện giao thông đi lại mỗi ngày.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông là trách nhiệm của mọi người dân.
Cảnh sát giao thông xử lý các vi phạm về nồng độ cồn.
Còn nồng độ ý thức cao hay thấp khi lái xe thuộc về văn hóa.
Nhân cách trách nhiệm người tài xế.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh được Tổ chức Công nghiệp Điện toán châu Á Châu Đại Dương.
Trao giải thưởng Associo năm 2000.
Cho hạng mục chính phủ số xuất sắc tại hội nghị chuyển đổi số diễn ra tại Seoul, Hàn Quốc.
Giải thưởng Associo 2023 là sự ghi nhận những nỗ lực của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc triển khai chuyển đổi số, xây dựng chính quyền số.
Thời gian qua, thành phố đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trong việc triển khai các chiến lược và giải pháp kỹ thuật số.
Nhằm cải thiện đáng kể chất lượng dịch vụ cho người dân, công khai minh bạch hoạt động chính quyền.
Thành phố cũng được công nhận là một trong những thành phố tiêu biểu.
Ứng dụng công nghệ thông minh phục vụ hiệu quả các lĩnh vực trọng điểm.
Như giao thông, y tế, giáo dục và cung cấp dịch vụ công cho người dân.
Thành phố đã đổi mới phương thức phục vụ, lắng nghe, ghi nhận ý kiến và xử lý kiến nghị người dân.
Thông qua cổng thông tin ứng dụng và tổng đài 1022 ngày càng hiệu quả.
Thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đẩy mạnh chính quyền số.
Nhằm thúc đẩy kinh tế số, xã hội số với mục tiêu xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã tổ chức hoạt động thiện nguyện trao quà cho đồng bào Chăm.
Tại thôn Hữu Đức, xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Gần 70 tuổi, hàng ngày bà Quảng Thị Tuyết, ngụ thôn Hữu Đức, xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước.
Ninh Thuận vẫn phải lao động để kiếm tiền để chăm lo cho bản thân.
Khi trời còn chưa sáng hẳn, bà đã dậy cuốc bộ lên rừng để hái rau mang về bán.
Cực nhọc là thế, nhưng những bó rau rừng chỉ mang lại cho bà khoản tiền 20.000 đồng mỗi ngày.
Cách nhà bà Tuyết không xa là trường hợp cũng khó khăn không kém của bà Nguyễn Thị Tín.
6 năm trước, chồng bà Tín chẳng may bị bệnh tai biến rồi nằm liệt giường cho đến tận bây giờ.
Để có tiền thuốc thang cho chồng, ai thuê gì bà cũng làm.
Từ rửa chén cho các quán ăn hay phụ giúp việc nhà.
Đời sống vất vả nên khi nhận được sự hỗ trợ từ Cục An ninh Nội địa.
Bà con đồng bào Trăm ở đây rất đổi vui mừng.
Hai rau hai đồ mình bán hàng ngày, mình đi kiếm 10.000, 5.000, mình đi hàng ngày mình đi kiếm ăn mình chớ. Đó, lo làm ăn mình xách bị đi có ăn, mình có xách dịch bị đi không có ăn.
Rau đi ngoài rừng ngoài núi đường cái ta đi á, mình đi xa cũng đi về mình hái.
Có 10 ngàn, 5 ngàn, mười mấy ngàn cũng mình y.
Có đi lụm vậy hay mình đi gặp trai đó mình lụm đó, mình lụm mình bán ve chai.
Dù cái gì cũng mưa nắng gì cũng đi hết á, bữa nay mới lạnh quà cũng đi nè.
Cứ ngày nào cũng xuống lo bọc tả.
Bọc đồ rồi nằm đó, rồi đi xuống kiếm ăn hàng ngày.
Được miếng cơm manh áo cũng mừng, khỏe.
Thì cô cũng chúc cho các bà cô chú anh chị mạnh thường quân mạnh khỏe.
Để giúp đỡ đồng bào Chăm lúc khi khổ, khi hoạn nạn.
Thấu hiểu sự khó khăn của đồng bào người Chăm.
Ban chấp hành Chi hội Phụ nữ 6, Cục An ninh Nội địa.
Đã vận động quyên góp được 100 phần quà gồm gạo, mì gói và tiền mặt.
Mỗi phần quà trị giá khoảng 1 triệu đồng.
Đây là hoạt động ý nghĩa mang tính nhân văn sâu sắc.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái, tạo niềm vui, phấn khởi.
Động viên bà con có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục nỗ lực, cố gắng vươn lên trong cuộc sống.
Thông qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quần chúng nhân dân.
Chăm lo và hỗ trợ cho người nghèo thì là cái chính sách chung của Đảng và Nhà nước.
Cục An ninh Nội địa, Đảng ủy và lãnh đạo cục cũng thường xuyên là tổ chức các hoạt động.
Hỗ trợ cho đồng bào các cái vùng khó khăn, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chúng tôi đến đây là được cái ủy quyền của lãnh đạo.
Đến cùng với lại các nhà hảo tâm tổ chức hỗ trợ cho đồng bào khó khăn.
Trong cái thôn Hữu Đức của Ninh Phước, Ninh Thuận.
Nói chung là cũng là tấm chia sẻ một cái tấm lòng để cho bà con vượt qua cái khó khăn.
Và động viên mọi người đoàn kết.
Hỗ trợ cùng nhau vượt lên khó khăn.
Trong thời gian tới, Cục An ninh Nội địa sẽ tiếp tục có những hoạt động hỗ trợ.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số ở các vùng Tây Nguyên và vùng đồng bào dân tộc Khmer.
Và các vùng khác trên cả nước.
Lực lượng chức năng tp hcm vừa phát hiện và bắt giữ một tàu vận chuyển.
Gần 100 tấn phân ure không có giấy tờ chứng minh được nguồn gốc.
Đêm ngày 22 tháng 11, trên khu vực biển Tiền Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tàu la.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu LA 7801 có 10 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Việt quê tỉnh Long An làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Việt, trên tàu đang vận chuyển khoảng 100 tấn phân ure.
Chưa rõ chất lượng, không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Lập hồ sơ niêm phong hàng hóa vi phạm.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang Nguyễn Trí Linh.
Chú huyện Thới Bình về hành vi vận chuyển hơn 1.500 bao thuốc lá nhập lậu.
Sáng ngày 22 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thới Bình.
Phát hiện Nguyễn Trí Linh điều khiển xe mô tô trên tuyến lộ xuyên á.
Qua địa bàn xã Hồ Thị Kỷ đang vận chuyển hơn 1.500 bao thuốc lá không rõ nguồn gốc.
Với nhiều nhãn hiệu. Khai thác nhanh, Linh thừa nhận.
Đang trên đường vận chuyển thuốc lá từ địa bàn tỉnh Kiên Giang về Cà Mau.
Thì bị tổ tuần tra công an huyện Thới Bình bắt quả tang.
Hiện sàn thương mại điện tử là một trong những kênh bán hàng chủ lực của nhiều doanh nghiệp.
Và cũng là lựa chọn ưa thích của khách hàng.
Thế nhưng tại đây trong thời gian vừa qua, tình trạng hàng giả, hàng nhái.
Hàng kém chất lượng vẫn chưa được dẹp bỏ, ngược lại còn ngang nhiên bán công khai.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tìm mua một số mỹ phẩm trên các sàn thương mại điện tử.
Để rồi khi nhận hàng, chị Phương mới phát hiện mình mua là hàng giả.
Bởi tem mác không rõ ràng, màu sắc sản phẩm thì vô cùng nhạt nhòa.
Không đúng so với những gì đã quảng cáo.
Đã có những cái lần mà em phải mua phải hàng giả, hàng nhái rồi.
Và em đang cá nhân em mong muốn là ở Việt Nam ta thì có thể xây dựng được.
Một cái cộng đồng mua bán hoặc là cái cộng đồng thương mại điện tử nó an toàn.
Để tránh cho những người dân như em.
Gặp phải những cái trải nghiệm nó không được tốt như vậy.
Số người thân bạn bè tôi thì cũng có từng nhiều người đã từng mua phải.
Cái sản phẩm kém chất lượng thông qua những cái kênh mà mua bán trên mạng điện tử.
Cũng như là thời gian gần đây các sản phẩm như là thực phẩm, bánh kẹo.
Thì có những cái nguồn sản phẩm giá rẻ để mà bán cho mấy cái người gia dùng.
Theo số liệu thống kê của Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Hiện có trên 73% dân số Việt Nam sử dụng Internet.
Trong số đó có tới 78% người dùng tham gia mua sắm trực tuyến.
Dù đang có tốc độ phát triển khả quan, nhưng thương mại điện tử tại Việt Nam.
Đang bộc lộ nhiều vấn đề như tình trạng hàng gian, hàng giả.
Vi phạm quyền lợi của người tiêu dùng trên môi trường thương mại điện tử.
Trước thực trạng này, chúng ta cần có những giải pháp quyết liệt.
Để dẹp bỏ nhằm mang lại niềm tin cho người tiêu dùng khi mua sắm trên không gian mạng.
Chúng tôi cũng có phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường.
Để triển khai quyết định số 319 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt cái kế hoạch kiểm soát chống gian lận thương mại trên môi trường thương mại điện tử.
Chúng tôi cũng đang cùng với Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia.
Để xây dựng cái hệ sinh thái số bảo vệ người tiêu dùng trong thương mại điện tử.
Và với những cái việc mà triển khai những cái công cụ quản lý như vậy.
Thì nó sẽ giúp cho cái việc mà kiểm soát những cái giao dịch trên thương mại điện tử.
Một cách tốt hơn và hướng đến bảo vệ người tiêu dùng.
Thương mại điện tử, mạng xã hội là không gian vô cùng rộng lớn xuyên biên giới.
Do vậy, cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, quan tâm đầu tư cơ sở vật chất.
Trang thiết bị và con người để phục vụ nhiệm vụ đấu tranh phòng chống hàng giả trên thương mại điện tử.
Ngoài ra, đẩy mạnh công tác phối hợp giữa các cơ quan liên quan.
Trong việc thanh kiểm tra, kiểm soát hoạt động lợi dụng thương mại điện tử.
Để kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an tp Hà Nội ngày 22 tháng 11 vừa phát đi cảnh báo về thủ đoạn mới.
Của tội phạm lừa đảo công nghệ cao, giả mạo người của Ủy ban nhân dân quận.
Thông báo công dân sai dữ liệu dân cư nhằm lấy thông tin cá nhân.
Công an thành phố Hà Nội cho biết một số công dân trên địa bàn đã nhận được điện thoại.
Của người tự giới thiệu là cán bộ bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường.
Người này thông báo dữ liệu dân cư của những người này bị sai.
Và đề nghị ra bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường để chỉnh sửa.
Nhưng sau đó gợi ý hướng dẫn từ xa để lừa đảo.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà cán bộ bộ phận một cửa đưa ra như tên tuổi.
Ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Anh này sau đó đã trực tiếp liên lạc với Ủy ban nhân dân phường nơi mình sinh sống.
Được lãnh đạo phường xác nhận tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường.
Không có người tên như đã giới thiệu.
Bộ Công an khuyến cáo các tổ chức cá nhân doanh nghiệp cần đề cao cảnh giác.
Khi nhận được các cuộc gọi điện thoại từ người lạ, tự xưng là cán bộ các cơ quan nhà nước.
Và các cơ quan tư pháp tiến hành tố tụng hình sự để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Hoặc giả danh nhân viên ngân hàng, bưu điện, bảo hiểm, thanh tra, hải quan.
Yêu cầu nhận tiền qua bưu phẩm có giá trị lớn hoặc đóng các khoản phí, trả các khoản nợ không xác định.
Đặc biệt, người dân không làm theo các yêu cầu hướng dẫn của nhóm đối tượng liên lạc qua điện thoại.
Khi nhận các cuộc điện thoại có dấu hiệu nêu trên, người dân cần bình tĩnh, không lo sợ.
Nhanh chóng liên hệ với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý.
Thưa quý vị, Black Friday được xem là dịp xả hàng lớn nhất trong năm.
Đây cũng là thời điểm để các tín đồ mua sắm có được cơ hội mua hàng giá rẻ.
Thế nhưng trong cơn cuồng mua sắm, nếu không cẩn thận, nhiều người dễ mất tiền oan.
Khi bỏ cả đống tiền vào những thứ không cần thiết.
Đặc biệt là khi mua hàng online.
Hình thức thương mại từ trước đến giờ xuất hiện không ít câu chuyện dở khóc dở cười.
Mua hàng một kiểu, nhận hàng một kiểu.
Được quảng cáo giảm giá lên tới 70% cho một chiếc váy hàng hiệu với giá gốc hơn 1 triệu đồng.
Chị Trang ở Hà Nội chỉ phải trả 200.000 đồng.
Cam kết hàng xịn, thế nhưng chiếc váy chị nhận về có đường chỉ may rất ẩu.
Tem mác thì mập mờ, không rõ ràng.
Nhiều cửa hàng thì đôi khi là hàng họ may ở xưởng hay là như thế nào đấy.
Họ trà trộn vào hàng Việt Nam xuất khẩu thì người tiêu dùng như em cũng không thể nào mà biết được là có phải hàng xịn hay không.
Nó là hành vi vi phạm pháp luật và theo quy định của pháp luật thì đây là hành vi sử dụng hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản và đó là hành vi lừa đảo.
Thực tế tình trạng trên không phải xuất hiện lần đầu tiên mà đã xảy ra nhiều năm, hầu hết vào các mùa giảm giá.
Nhiều chủ cửa hàng vì lợi nhuận thường nâng giá sản phẩm khuyến mại lên gấp 2, thậm chí gấp 3 lần.
Sau đó để biển giảm sốc tới 50.
Để tránh bị sập bẫy, người dân nên có thói quen lên mạng so sánh giá để biết được giá thực của sản phẩm cũng như lịch sử mức khuyến mãi của sản phẩm đó trước đây.
Đối với những người mua sắm qua online, cần yêu cầu người bán cung cấp hình ảnh thực của sản phẩm do cửa hàng tự chụp hoặc quay lại.
Ngoài ra, người tiêu dùng tham khảo các bình luận về cửa hàng hay sản phẩm trên mạng trước khi quyết định đặt mua.
Hiện nay thì có rất là nhiều những cái đối tượng giả mạo những cái thương hiệu lớn.
Nhưng mà tôi nghĩ khi mà khách hàng mua sắm thì mọi người thứ nhất là nên tỉnh táo.
Có rất nhiều cách để mình tránh được những cái trường hợp giả mạo.
Thứ nhất là mình có thể đến trực tiếp tại cửa hàng.
Thứ hai là mình mua lên trên những cái fanpage chính thống có tích xanh, có gắn link ở trên fanpage chính của cái thương hiệu thời trang đó.
Thì mình sẽ đảm bảo cái việc là mình mua sắm nó sẽ tỉnh táo hơn.
Người tiêu dùng nên tìm đến những địa chỉ bán trực tiếp cũng như online, những trang mạng tử tế.
Và nên mua những sản phẩm mình đã biết chắc chắn rồi.
Chứ những sản phẩm mới, sản phẩm hấp dẫn, sản phẩm giá rẻ phải coi chừng. Không?
Có thể mua một chai La Vi, một cân gạo ăn hay một cân bột canh rất dễ dàng.
Nhưng mà mua quần áo, mua mỹ phẩm, mua hàng điện máy phải coi chừng.
Nhất là những hàng mới.
Và hãy tìm những địa chỉ đáng tin cậy có thương hiệu mà mua hàng.
Và mua hàng phải có hóa đơn chứng từ.
Để có dịp gì mà là khiếu nại cho đến nơi đến chốn.
Hiện nay nhiều đối tượng lừa đảo qua bán hàng online có phương thức phạm tội ngày càng tinh vi hơn.
Như dùng tài khoản ảo tăng tương tác, có những bình luận tích cực về sản phẩm.
Quảng cáo là hàng thật, khi giao lại là hàng giả.
Vì vậy người dân cần tuyệt đối nâng cao cảnh giác để không bị rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Khi mua hàng có giá trị lớn nên chọn những cửa hàng lớn có uy tín hoặc đến địa chỉ chính thức mà nhãn hàng công bố.
Từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 11, giá xăng E5 RON 92 giảm 584 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 506 đồng một lít, giá dầu diesel giảm 605 đồng một lít.
Đây là lần thứ hai liên tiếp giá xăng dầu giảm.
Theo đó, giá bán lẻ xăng E5 RON 92 giảm 584 đồng một lít về còn 21.690 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm giá bán lẻ 506 đồng một lít, còn 23.024 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 605 đồng một lít, còn 20.283 đồng một lít.
Giá dầu hỏa giảm 568 đồng một lít xuống 20.
944 đồng một lít, dầu ma rút tăng 15 đồng một kg lên 15.638 đồng một kg.
Tại kỳ điều hành này, liên bộ không trích lập, đồng thời không chi quỹ bình ổn đối với các loại xăng dầu.
Tính từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 33 lần điều chỉnh, trong đó có 19.

Một lần giảm và ba lần giữ nguyên.
Theo số liệu từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam, trong phiên giao dịch ngày 21 và 22 tháng 11.
Giá gạo xuất khẩu có thời điểm tăng đến 10 đô la Mỹ một tấn so với thời điểm đầu tháng.
Hiện giá gạo 5% tấm của Việt Nam giao động từ 658 đến 663 usd một tấn.
Với mức giá này, gạo Việt Nam xuất khẩu vẫn đang có giá cao nhất thế giới.
Theo đại diện Cục xuất nhập khẩu.
Bộ Công Thương, các quốc gia như Philippines, Indonesia có nhu cầu nhập khẩu gạo lớn.
Trong khi đó, quốc gia xuất khẩu gạo lớn thế giới là Ấn Độ tiếp tục kéo dài lệnh hạn chế xuất khẩu gạo đến năm 2024.
Điều này dẫn đến việc gia tăng lượng gạo dự trữ, đẩy giá gạo xuất khẩu tăng.
Mặc dù còn hơn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Nhưng các doanh nghiệp du lịch lữ hành đã có kế hoạch chuẩn bị đón đầu mùa đặc cao điểm.
theo đại diện của xuất nhập khẩu
Theo khảo sát, giá tour Tết năm nay duy trì mức tăng khoảng 10% so với ngày thường.
Năm nay mặt bằng các dịch vụ được điều chỉnh theo chính sách thị trường.
Một số tour đi nước ngoài trong dịp Tết được các công ty thiết kế giao động từ 4 đến 11 ngày.
Như tour Đài Loan, Trung Quốc có giá từ 12 đến 14 triệu đồng.
Tour Nhật Bản từ 24 triệu đồng và tour đi Pháp, Đức, Thụy Sĩ có giá hơn 100 triệu đồng. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Kính chào quý vị đang.

Trưởng Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
xin chào quý vị và các bạn

tiếp theo chương trình xin mời quý vị và các bạn
Lý do thu hồi khu đất này do người sử dụng đất không thực hiện nghĩa vụ đối với nhà nước.
Và đã bị xử phạt vi phạm hành chính mà không chấp hành, đồng thời không đưa đất vào sử dụng.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Tài chính phối hợp với các đơn vị xác định giá trị còn lại.
Của tài sản gắn liền với đất trình Ủy ban Nhân dân cung cấp phê duyệt.
Đồng thời, giao Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố quản lý khu đất.
Và đề xuất phương án khai thác trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét, quyết định.
Theo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Cần Thơ cho biết.
Việc xác định giá trị tài sản gắn liền với đất do Sở Tài chính thực hiện.
Sau khi thu hồi thì khu đất đó vẫn sử dụng mục đích dịch vụ, du lịch.
Dự án Thiên đường nước Cần Thơ có tổng vốn đầu tư 1.280 tỷ đồng.
Gồm các hạng mục khu công viên nước và sân khấu nhạc nước, khu resort công viên nước.
Khu khách sạn phục hồi sức khỏe, khu mua sắm cao cấp và nhiều công trình phụ trợ khác.
Tuy nhiên, từ tháng 5 năm 2019 đến nay, dự án này nằm bất động, không được triển khai thi công.
Khu vực Tây Nguyên đang bước vào vụ thu hoạch cà phê.
Thời điểm này thì cà phê được thu mua với mức giá cao nên bà con nông dân rất phấn khởi.
Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô lập mức cao kỷ lục.
Có thời điểm lên đến 70.000 đồng một kg, cao hơn 65% so với cuối năm 2022.
Đây cũng là mức cao kỷ lục trong vòng hơn 20 năm nay, giúp người dân trồng cà phê được lợi.
Theo Tổng cục Hải quan, giá xuất khẩu cà phê cao nhất trong vòng 30 năm qua.
Bình quân đạt hơn 2.600 usd mỗi tấn trong 2 tháng qua, tăng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Niên vụ này, xuất khẩu cà phê Việt Nam dự kiến thu về hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Giá cà phê năm nay tăng cao, một phần cũng bởi những tác động từ tình hình xung đột vũ trang và biến đổi khí hậu.
Hiện tượng El Nino đã khiến năng suất cà phê tại Brazil bị sụt giảm.
Trong bối cảnh này, Việt Nam có lợi thế khi vẫn giữ ổn định diện tích trồng.
Đồng thời chú trọng nâng cao chất lượng bằng cách tiếp cận với sản xuất cà phê sạch, cà phê hữu cơ.
Đạt những tiêu chuẩn chứng nhận trong nước và quốc tế.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, bên cạnh thị trường châu Âu.
Nhu cầu cà phê nhân và cà phê hòa tan của Trung Quốc cũng đang tăng cao.
Mở ra cơ hội lớn để Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu vào thị trường này.
Ngày 22 tháng 11 thì công ty TVS Motor đến từ Ấn Độ công bố mở bán 5 mẫu xe gắn máy tại thị trường của Việt Nam.
2 tuần trước thì hãng xe gắn máy này cũng đã công bố kế hoạch gia nhập thị trường ở châu Âu bắt đầu từ Pháp.
Các mẫu xe thuộc phân khúc tay ga, xe số, giá bán từ 26 đến 36 triệu đồng, được nhập khẩu từ Indonesia.
Theo các chuyên gia, Việt Nam và Ấn Độ đều là những thị trường tiêu thụ xe máy lớn hàng đầu thế giới.
Lần lượt thứ tư và thứ nhất.
Tuy nhiên, thị trường hiện nay đã có dấu hiệu bão hòa khi lượng xe tiêu thụ hàng quý đều sụt giảm.
Ngoài ra, thị trường Việt Nam các thương hiệu nổi tiếng.
Đã chiếm lĩnh thị trường hàng chục năm qua.
Do đó, cạnh tranh giữa các thương hiệu xe máy sẽ khốc liệt.
Dù vậy, đại diện hãng xe đến từ Ấn Độ khẳng định sẽ không mất nhiều thời gian.
Để cạnh tranh chiếm thị phần lớn tại Việt Nam, khi Việt Nam là nền kinh tế có mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Việc mở rộng và lớn mạnh của cơ sở hạ tầng giao thông.
Cũng như khả năng tiếp cận các dịch vụ vận chuyển là những động lực chính cho các hãng xe máy.
Ngày hội trí tuệ nhân tạo AID lần thứ tư năm 2023 vừa được công bố danh sách diễn giả.
Cũng như là các chương trình kết nối đầu tư.
Đây là lần đầu tiên ngày hội được diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn giới thiệu thêm những dự án khởi nghiệp tiềm năng gắn kết trí tuệ nhân tạo.
AI Day năm 2023 sẽ tập trung vào bốn chủ đề lớn mang tính ứng dụng cao.
Bao gồm tương lai của mô hình ngôn ngữ lớn, tác động không tưởng của trí tuệ tạo sinh Gen AI vào cuộc sống.
Những thách thức trong phát triển trí tuệ nhân tạo thế hệ mới.
Và cơ hội phát triển kinh tế kinh doanh với Gen AI.
Trong chủ đề cơ hội phát triển kinh doanh với Gen AI.
Các diễn giả sẽ bàn về những tiềm năng mà Gen AI có thể mang lại.
Trong các ngành công nghiệp chế tạo và dịch vụ.
Điều này sẽ giúp xóa đi biên giới giữa nghiên cứu và ứng dụng.
Danh sách diễn giả năm nay khi vừa công bố đã tạo ra sức hút lớn cho cộng đồng khoa học công nghệ.
Bởi sẽ có phần tham gia trực tuyến của ông Sam Altman.
Người đã thành công trong việc biến ChatGPT trở thành một biểu tượng.
Của trí tuệ nhân tạo tạo sinh năm 2000.
Năm nay lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì AI Day rất là vinh dự có được rất là nhiều diễn giả là các chuyên gia đầu ngành.
Trong lĩnh vực về trí tuệ nhân tạo và trí tuệ nhân tạo tạo sinh.
Đến từ các đại học lớn nhất trên toàn thế giới.
Ví dụ như là giáo sư Chris Manning đến từ Đại học Stanford.
Giáo sư Marshall Herbert đến từ Đại học CMU.
Cũng như là các giáo sư và chuyên gia khác đến từ Đại học New York.
Đại học Quốc gia Singapore.
Về các chủ đề trong sự kiện này năm nay thì sẽ tập trung vào những tác động.
Mà chuyên sâu và sức ảnh hưởng của công nghệ AI tạo sinh.
Cũng như trí tuệ nhân tạo đến đối với đời sống hàng ngày.
Và đặc biệt là ảnh hưởng đến cuộc sống và kinh doanh.
Sự phát triển kinh doanh và các sản phẩm mới trong tương lai.
Một trong những cái nội dung nổi bật nhất của năm nay.
Sự kiện năm nay chia sẻ chính là các cái ứng dụng của AI tạo sinh.
Trong các mô hình ngôn ngữ lớn cũng như là các ứng dụng thực tiễn khác nữa.
Tại chủ đề về tương lai của mô hình ngôn ngữ lớn.
Các diễn giả sẽ chia sẻ những phát triển tiên tiến nhất của LLM.
Trong khía cạnh học thuật cũng như khả năng thay đổi cách thức.
Con người sản xuất và tiêu thụ nội dung số khắp các nền tảng.
Các phiên thảo luận chủ đề tác động của Gen AI vào đời sống.
Sẽ đi sâu hơn về các thay đổi khó có thể dự báo trước.
Trong triển khai và phát triển các ngành di chuyển thông minh.
Smart Mobility, thành phố thông minh, Smart City và Internet vạn vật, IoT.
Thì Việt Nam thông qua AI Day cùng với các đối tác.
Sẽ showcase được những cái không phải.

Vào các ngành như là phát triển về ô tô, về pin.
Và đặc biệt hơn nữa là các cái ứng dụng công nghệ AI.
Những dự án vào các nền tảng của Web 3 về blockchain.
Để mà mang được các cái giải quyết được những bài toán rất lớn.
Về những vấn đề như là ESG, về tương lai xanh, xanh sạch đẹp.
Của.
Không những là chỉ quốc gia mình ở Việt Nam mà cả thế giới.
Ngày hội trí tuệ nhân tạo AI Day là sự kiện thường niên bắt đầu từ năm 2000.
Nhằm tạo nền tảng kết nối cộng đồng trí tuệ nhân tạo trong nước.
Với các chuyên gia trên toàn thế giới.
Năm nay sự kiện có thêm sự đồng hành của Việt AI.
Trung tâm đổi mới sáng tạo quốc gia NIC, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Cùng các nhà tài trợ là các doanh nghiệp công nghệ hàng đầu.
Và đông đảo các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong lĩnh vực công nghệ sản xuất.
và chế tạo trong nước và quốc tế.
Sau 4 năm liên tiếp tổ chức thành công.
Thì AI Day đã trở thành một sự kiện khoa học công nghệ ý nghĩa.
Có vị thế nổi bật tại Đông Nam Á.
Ngày hội trí tuệ nhân tạo năm 2023 dự kiến sẽ thu hút.
khách tham gia trực tiếp, hơn 3 người theo dõi của internet.
Hơn 100 doanh nghiệp, tập đoàn đa quốc gia.
Không những sáng kiến, những cái dự án của những người trưởng thành.
Mà các cái project của các em sinh viên, học sinh cấp 3.
Từ các trường high school trên toàn cả trên.
Trên cả nước đều có cơ hội đến tại AI Day lần này.
Để mà showcase tương lai của mình.
Trong tương lai và cái cuộc thế giới của mình.
Xanh, sạch, đẹp và có được cái sự đóng góp của AI, của robot hay không?
Chính là nền tảng từ những cái đóng góp, những xây dựng từ ngay bây giờ từ các bạn.
Sự kiện được kỳ vọng sẽ vượt qua giới hạn về học thuật.
Mang lại những nội dung thiết thực về ứng dụng AI trong kinh doanh và đời sống.
Hướng tới tạo cầu nối giao lưu.
Hợp tác giữa các doanh nghiệp, doanh nhân và nhà đầu tư.
Nền tảng tuyển dụng bằng AI đầu tiên tại Việt Nam.
JobHopin sẽ là đối tác tổ chức sự kiện AI Day năm 2023.
AI Day năm 2023 sẽ diễn ra trong 2 ngày, 5 và 6 tháng 12.
Tại The Global City, thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm bốn loại vé khác nhau là vé dành cho sinh viên, cho nhà sáng lập.
Vé vào cửa chung và vé dành cho các nhà đầu tư.
Đặc biệt ưu tiên sinh viên học sinh nghiên cứu khoa học.
Với mức giá tham quan lắng nghe hội thảo ở mức ưu đãi.
Với mong muốn khơi nguồn cảm hứng cho đội ngũ kỹ sư nhà khoa học tương lai tại Việt Nam. Thưa quý vị, Bộ Công Thương cùng các hiệp hội doanh nghiệp Hoa Kỳ tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn đàn thương mại thường niên giữa Việt Nam Hoa Kỳ. Tại diễn đàn thì các chuyên gia cũng đã cung cấp thông tin cập nhật về xu hướng chính sách mới của Hoa Kỳ, góp phần tạo động lực cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước xây dựng những chiến lược để thể tiếp cận cũng như là mở rộng thị trường xuất nhập khẩu. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay. Diễn đàn Thương mại Việt Nam Hoa Kỳ năm nay diễn ra trong bối cảnh các mô hình vận hành.
Kinh tế xã hội của tất cả các quốc gia trên thế giới có sự biến đổi sâu sắc.
Do đó, các phiên thảo luận tập trung thảo luận về triển vọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Hoa Kỳ và ý nghĩa đối với hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chúng tôi rất hào hứng khi quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ được nâng cấp lên thành đối tác chiến lược toàn diện.
Lĩnh vực mà trong đó với chúng tôi quan trọng nhất là ngành công nghiệp bán dẫn.
Khó khăn của các doanh nghiệp là cần thêm nguồn lực để mở rộng quy mô.
Do đó, những cam kết của Hoa Kỳ tại hội nghị APEC vừa rồi liên quan đến ngành bán dẫn là chúng tôi.
Sẽ cam kết hỗ trợ các chương trình đào tạo nhân lực, đồng thời tạo thêm nhiều cơ hội việc làm.
Cho các kỹ sư bán dẫn.
Lợi thế của Việt Nam đối với lĩnh vực bán dẫn là một lực lượng lao động trẻ và rất tài năng.
Nhạy bén với công nghệ, có trình độ ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh ngày càng thành thạo.
Ngoài ra, đất nước các bạn có một bờ biển dài với nhiều cơ hội cho ngành năng lượng tái tạo.
Điều này rất quan trọng đối với doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Bởi chúng tôi đang phải thực hiện những cam kết tăng trưởng bền vững.
Bên cạnh đó, diễn đàn còn dành thời gian thảo luận về những thách thức mà kinh tế Việt Nam.
Đang phải đối mặt trong bối cảnh các cuộc xung đột thương mại địa chính trị vẫn diễn biến phức tạp.
Khả năng tham gia của các doanh nghiệp Việt Nam trước xu hướng dịch chuyển các chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị toàn cầu. Thì trong cái chuyển hướng các cái ngành thâm dụng lao động trước đây sang những cái ngành thâm dụng công nghệ hiện nay, cái khả năng các doanh nghiệp Việt Nam sẽ tìm kiếm được các cái đơn hàng mới, đúng không? Xâm nhập thị trường Hoa Kỳ nó sẽ rộng mở hơn, đúng không? Nhưng mà điều đó không có nghĩa rằng là chúng ta có thể tiếp cận thị trường một cách dễ dàng mà không đáp ứng các cái tiêu chuẩn gắt gao vốn dĩ ở các cái thị trường Hoa Kỳ, các cái thị trường của các nước phát triển, đúng không? Thì trong cái quá trình tái cấu trúc và chuyển đổi cái
Kinh tế của các nước, trong đó có Việt Nam, Hoa Kỳ, đúng không? Thì cái xu hướng về là tăng trưởng xanh, đúng không? Cái xu hướng về các cái tiêu chuẩn về các yếu tố đầu vào nguyên liệu, đúng không? Nó được đặt ra rất là gay gắt. Từ năm 2018, Diễn đàn Thương mại Việt Nam Hoa Kỳ đã trở thành một sự kiện thường niên.
Cung cấp thông tin cập nhật về định hướng xây dựng chính sách phát triển kinh tế thương mại đầu tư của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Diễn đàn góp phần hỗ trợ doanh nghiệp, đề xuất của chính phủ hai quốc gia.
Về các giải pháp thúc đẩy hợp tác song phương. Đồng thời diễn đàn cũng là cơ hội quan trọng.
Để cộng đồng doanh nghiệp hai nước gặp gỡ tìm kiếm các cơ hội hợp tác kinh doanh. Việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joe Biden chính thức tuyên bố nâng tầm quan hệ lên mức đối tác chiến lược toàn diện vào ngày 11 tháng 9.
Tạo nền tảng vững chắc cho hoạt động hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất trên tất cả các trụ cột. Trong đó thì trụ cột kinh tế, thương mại, đầu tư tiếp tục đóng vai trò là động lực trung tâm để thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Khuôn khổ mới đối tác chiến lược toàn diện sẽ tạo điều kiện để hai bên tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Xây dựng và củng cố lòng tin là nền tảng hết sức quan trọng trong mối quan hệ lâu dài giữa hai quốc gia trong nhiều năm tới.
Theo số liệu thống kê của Hải quan Hoa Kỳ, tính đến hết tháng 8 năm 2023, Việt Nam là đối.
Thương mại lớn thứ 10 của Hoa Kỳ với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt khoảng 79,7 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, xuất khẩu sang Hoa Kỳ đạt 73 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu từ Hoa Kỳ đạt 6,3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam vẫn là nước xuất siêu lớn thứ ba vào Hoa Kỳ, đạt 66,7 tỷ đô la Mỹ.